Cá chết bất thường, đây là hiện tượng đã xảy ra trong hơn 2 năm qua tại khu công nghiệp Quán Ngang, tỉnh Quảng Trị.
Chính quyền địa phương rất bức xúc trước hiện tượng này, còn người dân sống gần khu công nghiệp thì rất lo lắng về nguồn nước, liệu có ảnh hưởng đến sức khỏe của con em mình hay không?
Tại khu vực xóm Bàu, thôn Hà Thanh, xã Do Châu, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, cứ đến lúc mưa lớn, những loại thủy sản sống tự nhiên như cá rô phi, cá tràu, lươn, cua đồng đều chết nổi trắng bụng.
Người dân cho rằng nguyên nhân cá chết là do nước thải của các nhà máy tại khu công nghiệp Quán Ngang chảy ra. Hiện tượng này là có từ cũng 4-5 năm rồi, tôi thấy là chắc.

Tuy nhiên, các ngành chức năng vẫn chưa có giải pháp khắc phục triệt để và cũng chưa có lời giải đáp thỏa đáng với người dân.
Hiện có gần 100 hộ dân của thôn Hà Thanh, xã Do Châu, huyện Gio Linh sống gần khu công nghiệp Quán Ngang đang hết sức lo lắng về nguồn nước sinh hoạt của mình.